Thưa quý vị, Chủ tịch Hồ Chí Minh từng dạy, giáo viên cũng phải tiến bộ cho kịp thời đại thì mới làm được nhiệm vụ.
Chớ tự túc, tự mãn, cho là giỏi rồi thì dừng lại, mà dừng lại là lùi bước, là lạc hậu, mình tự đào thải mình trước.
Sự nghiệp giáo dục đào tạo phải đi trước một bước.
Khắc ghi lời dạy này suốt 40 năm qua, các thầy cô giáo mang sắc phục công an nhân dân đã không ngừng lao động sáng tạo, cống hiến.
Vì sự phát triển lớn mạnh của lực lượng công an nhân dân, vì sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi ngắn với Thiếu tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Anh Tuấn.
Cục trưởng Cục Đào tạo Bộ Công an xung quanh định hướng phát triển giáo dục đào tạo Công an Nhân dân trong thời gian tới.

Giáo dục trong công an nhân dân.
Là một lĩnh vực mang tính đặc thù, mang tính chất chuyên ngành riêng biệt.
Công tác giáo dục đào tạo phải kết hợp giữa lý luận với thực tiễn nghiệp vụ công an.
Đảm bảo để học viên khi ra trường áp dụng ngay vào công tác thực tiễn tại các đơn vị chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.